Cận Tết trong những năm trước đây, làng nghề đá mỹ nghệ non nước quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng thu hút rất đông người quan tâm, đặc biệt là đối với các bức tượng tâm linh.
Thế nhưng hiện tại mặc dù chỉ còn vài ngày nữa là tới Tết Nguyên đán mà không khí mua bán tại nơi đây vẫn đìu hiu, vắng khách.
Ngày cuối năm, trên tuyến đường Huyền Trân Công Chúa tại phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Các cơ sở sản xuất, kinh doanh đá mỹ nghệ của làng đá non nước vẫn phong phú các sản phẩm đá mỹ nghệ.
Nhất là các bức tượng tâm linh với nhiều mẫu mã đa dạng. Nhưng phần lớn chỉ có người bán mà rất hiếm người mua. Nghề này không nói về cái dịp nào hết. Ví dụ mình có khách hàng thì vận hành, không có thì dừng lại đó thôi. Buôn bán một ngày tranh cạnh không lành mạnh nên cũng khó lắm. Theo cái khu vực, nhiều khu vực mà xe cộ đổ thì Tết cũng như ngày thường, ngày nào cũng bán được hết.
Còn mình là khách quảng lai qua lại thôi, hay xui đó. Nghề làm đá đây, riêng gia đình tôi á thì bốn đời. Tất cả các cái nghề tới đạt ưng cái gì thì mình làm cái đó, mà nếu không đạt.
Hiện làng điêu khắc đá mỹ nghệ Non Nước có khoảng 400 cơ sở sản xuất với hơn 3 lao động.
Mỗi năm tạo ra hơn 100.000 sản phẩm các loại, giải quyết việc làm cho lao động địa phương.
Và doanh thu chiếm gần 15% giá trị sản xuất của các ngành kinh tế do.
Tuy nhiên, để hoạt động sản xuất kinh doanh sản phẩm đá mỹ nghệ được bền vững.
Rất cần có sự quan tâm của các cấp ngành địa phương, nhất là ngành du lịch.
Quản lý chặt chẽ việc đưa khách du lịch theo tour, bởi mua sắm các sản phẩm đá mỹ nghệ.
Đều khác theo cửa hàng ấn định sẽ ít nhiều ảnh hưởng đến việc kinh doanh lành mạnh.
Của làng đá mỹ nghệ non nước khiến nhiều cơ sở kinh doanh luôn trong tình trạng ế hàng vắng khách.